Thưa quý vị, thông tin có nội dung khẩn từ Văn phòng Chính phủ về tình hình phòng chống dịch bệnh.
Và một số giải pháp sẽ được áp dụng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang được lan truyền trên không gian mạng là thông tin bịa đặt.
Đây chính là khẳng định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh vào chiều 26 tháng 11.
Cụ thể, các trang mạng xã hội lan truyền nội dung, thông tin khẩn từ văn phòng chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh vào tình trạng khẩn, siêu thị sẽ đóng cửa hết, siêu thị chuỗi lớn sẽ ký hợp đồng với quân đội.
Để cung ứng lương thực cho dân. Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 hiện nay.
Tình hình dịch bệnh của thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục được kiểm soát, mức bao phủ vaccine tăng lên từng ngày.
Tính đến ngày 24 tháng 11 là 7 890 985 mũi 1 và 6 415 954 mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Được tiêm cho người dân thành phố. Tuy những ngày qua con số người mắc Covid-19 có tăng.
Nhưng chủ yếu F không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ. Các ca chuyển nặng tập trung ở người chưa tiêm đủ.
Liều vaccine hoặc người có bệnh nền nặng. Vì vậy, thành phố tiếp tục tăng cường nâng mức bao phủ vaccine.
Và điều chỉnh các biện pháp chăm sóc f phù hợp với tình hình mới.
Hiện nay theo tinh thần nghị quyết số 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả.
Kiểm soát dịch Covid-19, các hoạt động xã hội sản xuất kinh doanh đang từng bước được khôi phục.
Tinh thần cuộc sống người dân vui tươi hơn, lạc quan hơn. Vì vậy các thông tin lan truyền trên là hoàn toàn bịa đặt.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm đề nghị khuyến cáo người dân tuyệt đối không chủ quan.
Lơ là trong phòng dịch bệnh, đồng thời nghiêm chỉnh chấp hành các chỉ đạo, chủ trương, giải pháp của thành phố.
Cập nhật nắm bắt các thông tin từ nguồn chính thống, không chia sẻ lan truyền các thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch của.